Trong khi đó, khu vực huyện đảo Trường Sa vẫn duy trì thành phần gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét và khiến cho biển động.